Để đối phó với tình trạng sạt lở bờ biển ở xã Tam Hải, huyện Núi Thành.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã phê duyệt dự án sửa chữa khẩn cấp kè chống sạt lở bờ biển.
Tại thôn Tân Lập và Thuận An với dự toán tổng mức đầu tư là hơn 21 tỷ đồng.
Đến nay thì các đơn vị nhà thầu dự án này đang khẩn trương thi công, phấn đấu hoàn thành sớm công trình.
Dự án sửa chữa khẩn cấp kè chống sạt lở bờ biển tại thôn Tân Lập và thôn Thuận An.
Thuộc xã Tam Hải, huyện Núi Thành, Quảng Nam có chiều dài 340 mét.
Trong đó sửa chữa 143,5 m và xây dựng mới 196,5 m.
Dự án được xây dựng nhằm bảo vệ tính mạng và tài sản của 200 hộ dân ở các thôn Tân Lập.
Thuận An, chống xâm thực bờ biển vùng cửa sông khu vực Vịnh An Hòa.
Và ngăn chặn sạt lở 5 hectare đất bờ biển mỗi năm.
Sự quan tâm của Ủy ban nhân huyện, Ủy ban nhân tỉnh và các ngành cấp trên thì cũng đã tạo điều kiện.
Để cho tiếp tục.
Sửa chữa và xây dựng kéo dài bờ kè từ khoảng 400 mét.
Thì đây cũng là một cái tín hiệu vui đảm bảo cái vấn đề là chống sạt lở cho nhân dân.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Tỉnh Quảng Nam, chủ đầu tư dự án này, cho biết đến nay tiến độ thi công đã đạt được khoảng hơn 70.
Khối lượng tại công trường.
Hiện tại các hạng mục làm dưới nước như đóng cọc đã xong.
Còn các hạng mục phía trên như mái kè, cống tiêu nước.
Đường giao thông đang được gấp rút thi công để bảo đảm hoàn thành trước mùa mưa bão năm 2018. Mình cũng đã làm việc với lại đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ, là hiện tại bây giờ đến khoảng là đến 30 tháng 9 là tất cả các hạng mục công trình là đã phải hoàn thành để đảm bảo.
Dự án hoàn thành sẽ tạo điều kiện cho nhân dân trong khu vực sớm ổn định đời sống và phát triển sản xuất.
Và khi công trình hoàn thành.
Người dân ở xã đảo Tam Hải sẽ không còn lo lắng về tình trạng sạt lở bờ biển mỗi khi đến mùa mưa bão.